Thực hiện chương trình Trái tim cho em, trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 8, Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang phối hợp với Bệnh viện Nhi Trung ương, Quỹ Tấm lòng Việt, Đài Truyền hình Việt Nam và Tập đoàn Viễn thông Quân đội Việt Ten tổ chức chương trình khám sàng lọc dị tật tim bẩm sinh miễn phí cho trẻ em trên địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Dự kiến sẽ có khoảng 2.000 em dưới 16 tuổi khám trong đợt này. Sau buổi khám, các em được phát hiện có dị tật tim bẩm sinh sẽ được phẫu thuật ngay tại Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang với sự tham gia của các bác sĩ Bệnh viện Sản Nhi Bắc Giang và Bệnh viện Nhi Trung ương. Những trường hợp gia đình thuộc hộ nghèo, cận nghèo, đối tượng được hưởng bảo trợ xã hội sẽ được phẫu thuật tim miễn phí.